Công an tp Hồ Chí Minh đã công bố hình thức kỷ luật đối với các cán bộ có sai phạm trong quá trình điều tra khởi tố hai vụ án xảy ra trên địa bàn huyện Bình Chánh.
Trong đó cách chức Đại tá Nguyễn Văn Quý, trưởng công an huyện Bình Chánh.
Trước đó, hai vụ án từng gây xôn xao dư luận gồm vụ quán cà phê Xin Chào do ông Nguyễn Văn Tấn sinh năm 1966.
Thường trú tại quận Bình Tân làm chủ, bị khởi tố vì kinh doanh trái phép và vụ việc ông Nguyễn Văn Bỉ trong vụ án vi phạm các quy định về quản lý nhà ở.
Cả hai vụ việc đều có những sai sót trong quá trình điều tra khởi tố.
Sau thời gian xem xét, Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân đã ra quyết định và Công an thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai quyết định cách chức đối với Đại tá Nguyễn Văn Quý, nguyên trưởng Công an huyện Bình Chánh.
Bị xử lý cách chức còn có thiếu tá Nguyễn Hoàng Tuân.
Phó đội trưởng đội cảnh sát kinh tế, Công an huyện Bình Chánh.
Đại úy Lê Cảnh Tuân, Phó đội trưởng đội Cảnh sát Kinh tế Công an huyện Bình Chánh bị kỷ luật với hình thức cảnh cáo.
Ngoài ra, một số cán bộ công an huyện Bình Chánh xử lý bằng hình thức phê bình, rút kinh nghiệm.
Cũng liên quan đến hai vụ việc trên, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cũng đã ra quyết định kỷ luật một số cán bộ.